Theo thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải, đây là lần đầu tiên trong lịch sử hàng không Việt Nam.
Xảy ra sự việc lãnh đạo của một hãng bị khởi tố, bắt giam.
Sau khi cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố, bắt tạm giam ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch tập đoàn FLC để điều tra hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Đại diện hãng hàng không Bamboo Airways cũng do ông Trịnh Văn Quyết làm chủ tịch cho biết.
Vụ việc hoàn toàn không tác động hoặc làm thay đổi các định hướng quan trọng của Bamboo Airways.
Trong hoạt động khai thác vận hành hàng ngày.
Ông Trần Hoài Phương, Giám đốc Cảng vụ Hàng không miền Bắc thông tin.
Hoạt động của hãng hàng không Bamboo Airways tại sân bay Hà Nội không bị ảnh hưởng gì.
Về thời gian bay, tần suất chuyến bay, do đó khách hàng yên tâm đi lại bình thường.
Khởi tố bắt tạm giam là việc của cơ quan chức năng với cá nhân ông Trịnh Văn Quyết.
Còn hãng bay có cả hội đồng điều hành, quản lý và chuyên gia người nước ngoài.
Cũng như những chuyên gia giỏi trong nước đã có điều hành thay thế.
Nên mọi hoạt động của hãng Bamboo Airways diễn ra bình thường.
Ông Phương nói.
Trong khi đó, theo thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử hãng hàng không Việt Nam có lãnh đạo một hãng hàng không bị khởi tố.
Bắt tạm giam khi vẫn giữ cương vị lãnh đạo hãng.
Là hãng hàng không hoạt động trên Bamboo Airways nên vẫn phải đảm bảo hoạt động khai thác an toàn.
Duy trì hoạt động khai thác bình thường và đảm bảo đầy đủ quyền lợi của khách hàng.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho hay.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hàng không là lĩnh vực rất đặc thù khi yêu cầu an toàn khai thác được đặt lên hàng đầu.
Bên cạnh đó, hãng hàng không thường bán vé trước nhiều ngày, thậm chí nhiều tháng so với thời điểm bay.
Nên quyền lợi của khách hàng đã mua vé phải luôn được đảm bảo.
Ngoài ra, mọi vấn đề xảy ra với các hãng có thể ảnh hưởng tới không chỉ hàng không trong nước.
Còn là cam kết đánh giá của các tổ chức hàng không toàn cầu.
Nhà chức trách hàng không thế giới với hàng không Việt Nam.
Được biết, ông Trịnh Văn Quyết.
Đã ủy quyền cho bà Vũ Đăng Hải Yến, Phó Tổng Giám đốc của Tập đoàn FLC.
Đại diện cho mình thực hiện các công việc liên quan.
Trong đó bà Yến được ủy quyền và giữ vai trò chủ tịch hội đồng quản trị Bamboo Airways.
Và quyền cổ đông của ông Quyết tại hãng hàng không này.
Hãng hàng không Bamboo Airways chính thức cất cánh từ tháng 1 năm 2015.
Trong 2 năm đầu hoạt động hãng đều báo có lợi nhuận.
Cùng với đó, hãng này đang xúc tiến thủ tục để khai thác các đường bay thẳng.
Thường lệ của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, để hỗ trợ hãng vượt qua khó khăn.
Trong năm vừa qua, hãng này đã có một số lần kiến nghị chính phủ, các bộ.
Ngành xem xét cho hãng vay 5.000 tỷ đồng với lãi suất ưu đãi.
Hiện tại, Bamboo Airways đang vận hành 29 tàu bay.
Bao gồm 3 chiếc thân rộng Boeing 787.
Chiếc thân hẹp trong họ A320 và 5 chiếc phản lực khu vực Embraer E190.
Tháng 2 vừa qua, Bamboo Airways đã có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải duyệt.
Trình phương án tăng quy mô đội tàu bay từ 20 chiếc hiện nay lên 100 chiếc vào năm 2025.
Theo Bamboo Airways, việc tăng lên 100 tàu bay là nhu cầu vô cùng cấp thiết.
Để gia tăng năng lực cạnh tranh của hãng.
Chiều ngày 31 tháng 3, Cục Hàng không Việt Nam đã chính thức báo cáo.
Bộ Giao thông Vận tải tổng thể hoạt động của Bamboo Airways sau vụ ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC và Bamboo Airways bị bắt tạm giam.
Để điều tra các sai phạm liên quan đến việc thao túng thị trường chứng khoán.
Văn bản do Phó Cục trưởng Đinh Việt Sơn ký và đánh giá sau việc ông Trịnh Văn Quyết bị bắt.
Các hoạt động của Bamboo Airways vẫn đang được diễn ra bình thường.
Theo giấy phép kinh doanh vận chuyển số 01 năm 2021 do Bộ Giao thông Vận tải cấp.
Vào ngày 3 tháng 2 năm 2021, người đại diện theo pháp luật của Bamboo Airways.
Là ông Đặng Tất Thắng, tổng giám đốc, vốn điều lệ 7.000 tỷ đồng.
Trong đó FLC góp hơn 3.586 tỷ đồng, tương đương với.
51,24%. Ông Trịnh Văn Quyết nắm 30,34% vốn FLC, tương đương với 1,088 ngàn tỷ đồng.
Ông Trịnh Văn Quyết góp hơn 2.802 tỷ đồng, tương đương với 40,03.
Các cổ đông khác góp hơn 610 tỷ đồng, tương đương với 8,75.
Như vậy, tổng vốn góp của ông Quyết khoảng 3.890 tỷ đồng.
Tương đương với 55,58% vốn Bamboo Airways.
phần vốn góp của cổ đông khác là ba một trăm mười tỷ đồng

Theo báo cáo tài chính năm 2020 đã được kiểm toán.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2020, vốn chủ sở hữu của Bamboo Airways là 4.300 tỷ đồng.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2020 là 7.564 tỷ đồng.
Theo báo cáo tài chính năm 2021 chưa được kiểm toán.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, con số này đã tăng lên thành 16.760 tỷ đồng.
Theo đánh giá của Cục Hàng không, vốn chủ sở hữu hiện tại của Bamboo Airways.
Nói chung và trong trường hợp tài sản ông Trịnh Văn Quyết.
Bị phong tỏa vẫn đảm bảo đáp ứng điều kiện để duy trì giấy phép kinh doanh vận chuyển hàng không.
Theo quy định về vốn tối thiểu tại Nghị định 89 của Chính phủ.
Đội máy bay khai thác hiện tại đáp ứng quy định.
Bamboo Airways hiện vẫn duy trì, đảm bảo tổ chức bộ máy liên quan đến nhân sự chủ chốt.
Phụ trách hệ thống quản lý an toàn, an ninh, khai thác máy bay, bảo dưỡng máy bay, huấn luyện bay.
Nguồn lực phi công, nhân viên kỹ thuật, tiếp viên hàng không, nhân viên điều độ khai thác bay.
Và các nhân viên hàng không khác của Bamboo Airways đang được đảm bảo theo quy định.
Qua sự việc của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Bamboo Airways chưa ghi nhận sự xáo trộn.
Thay đổi có ảnh hưởng đến nguồn nhân lực hoạt động của Bamboo Airways.
Cục hàng không cũng ghi nhận chưa nhận được bất kỳ văn bản nào của các chủ máy bay.
Yêu cầu thanh toán và dừng khai thác máy bay cho Bamboo Airways.
Theo đánh giá của Cục Hàng không, việc ông Trịnh Văn Quyết bị bắt chưa có tác động.
Gây xáo trộn tâm lý với đội ngũ lãnh đạo, người lao động của Bamboo Airways.
Các hoạt động của Bamboo Airways vẫn đang diễn ra bình thường.
Các chỉ số thực hiện phép bay, tỷ lệ bay đúng giờ vẫn đang duy trì ở mức cao.
Tỷ lệ chậm hủy chuyến thấp, các chỉ số về đảm bảo an ninh, an toàn hàng không duy trì ở mức tốt.
Tuy nhiên, để đánh giá chính xác các tác động và duy trì mục tiêu đảm bảo an toàn của Bamboo Airways.
Cũng như bảo vệ tối đa quyền lợi của cộng đồng, khách hàng và các đơn vị cung cấp dịch vụ cho Bamboo Airways.
Cục Hàng không sẽ tiếp tục chủ động theo dõi hoạt động của hãng.
Cụ thể, lập danh mục các hạng mục công việc bảo dưỡng, khai thác và kế hoạch huấn luyện của Bamboo Airways trong 6 tháng tới.
Kết hợp với thực hiện chương trình kiểm tra an toàn của hãng hàng năm của quý 2 và quý 3 trong năm 2021.
Để đánh giá năng lực tài chính, đảm bảo các hoạt động bảo dưỡng, khai thác tàu bay, tuân thủ các quy định về an toàn hàng không.
Các nội dung theo dõi, giám sát tập trung vào công tác bảo dưỡng máy bay, bảo dưỡng theo hợp đồng.
Quản lý đảm bảo vật tư, khí tài, duy trì đủ điều kiện bay của các máy bay.
Việc tổ chức thực hiện công tác huấn luyện nhân viên hàng không có liên quan trực tiếp đến an toàn bay như.
Phi công, tiếp viên hàng không và nhân viên bảo dưỡng máy bay.
Việc duy trì cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ khai thác bảo dưỡng máy bay.
Đồng thời, Cục Hàng không sẽ theo dõi, giám sát chặt biến động nhân sự, công tác đảm bảo nguồn lực.
Đảm bảo các điều kiện cần thiết để nhân viên hàng không của Bamboo Airways thực hiện tốt khai thác, bảo dưỡng và đảm bảo an toàn bay.
Cục Hàng không cũng theo dõi khả năng thực hiện hợp đồng cung cấp dịch vụ giữa Bamboo Airways.
Và các đơn vị cung cấp dịch vụ khai thác khác để bảo dưỡng, xăng dầu, vật tư khí tài, khai thác mặt đất.
Chất lượng dịch vụ sân bay để có báo cáo và phản ứng kịp thời.